Mặc dù Phú Thọ có nhiều tiềm năng nhưng vẫn là tỉnh nghèo, cần phải phấn đấu quyết liệt hơn để vươn lên mạnh mẽ trên nền tảng đã có.
Như sản phẩm tốt, cơ sở hạ tầng và thời cơ là có nhiều hiệp định thương mại tự do FTA.
Phú Thọ cần tạo thuận lợi đẩy mạnh xâm nhập vào thị trường mới.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc trực tuyến với lãnh đạo tỉnh Phú Thọ về phát triển kinh tế xã hội vào chiều nay.
Thủ tướng nêu rõ, tỉnh Phú Thọ cũng cần phải thấy các bất cập, tồn tại như chất lượng tăng trưởng chưa cao, chưa bền vững.
Chuyển dịch cơ cấu còn chậm, nông nghiệp còn chiếm tỷ lệ cao.
Trước tình hình dịch bệnh ở các tỉnh miền Trung, Thủ tướng nêu rõ, tỉnh Phú Thọ cần tiếp tục chỉ đạo.
Tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh xã hội và đặc biệt không được mất cảnh giác trong phòng chống covid 19.
Tiếp tục thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh Phú Thọ cần đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công để phát triển tăng trưởng.
Trong nội bộ tỉnh, nhất Hội đồng nhân dân tỉnh, các đồng chí có quyết định thu hồi điều chuyển vốn.
Các dự án chậm giải ngân để bố trí cho dự án khác.
Nhiều tỉnh tôi đi kiểm tra thì các ông chí biết rằng một tháng họp hội đồng dân một lần để điều chỉnh.
Những cái địa phương, những xã, những huyện, những ngành mà đã ghi vốn trong đầu năm.
Thuộc vốn ngân sách tỉnh mà các đồng chí chưa tiêu hết tiền.
Kể cả công trình dưới 10 tỷ như là đồng chí Mai có nêu, vân vân.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần xác định lại mô hình tăng trưởng, lựa chọn chuyển dịch cơ cấu mạnh mẽ.
Cơ cấu kinh tế với tầm nhìn dài hạn hơn, phát triển đô thị theo hướng đồng bộ, hiện đại.
Đẩy mạnh xây dựng chính quyền số, phát triển kinh tế số, dịch vụ du lịch.
Tiếp tục thúc đẩy, khắc phục tồn tại trong khai thác, sử dụng hiệu quả, tiết kiệm tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Thủ tướng nhấn mạnh, trong bối cảnh khó khăn, càng phải quyết tâm cao hơn, phát huy tinh thần tiến công, giữ nhịp độ tăng trưởng cần thiết.